Không khí se se lạnh với mức nhiệt từ 21 cho đến 23 độ. Cùng với tiết trời nắng sớm, tình trạng rét nhẹ ở Tây Nguyên sẽ chấm dứt vào khoảng 10 giờ sáng.
Mức nhiệt cao nhất ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên mức 27 29 độ.
Trong khi ở Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ giao động trong khoảng là từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển, không khí lạnh tăng cường và lệch đông nên gió đông bắc mạnh cấp sáu.
Giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét, tiếp tục duy trì trên vùng biển ngoài khơi.
Các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau và phía tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Ngoài ra ở khu vực phía nam của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Còn có mưa rông, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Với sóng biển cao từ 2,50 m cho đến 3,50 m.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.